Chiều ngày 27 tháng 9 tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đã dự lễ trao tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Nhì, ba, Huân chương hữu nghị và Huy chương hữu nghị của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cho tập thể và cá nhân Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam quyết định tặng thưởng 4 huân chương độc lập hạng nhất.
Ba huân chương độc lập hạng nhì, 30 huân chương độc lập hạng ba cho 12 tập thể và 35 cá nhân.
Tặng thưởng 21 huân chương hữu nghị, 17 huy chương hữu nghị cho 4 tập thể và 34 cá nhân thuộc Quốc hội.
Các cơ quan của Quốc hội, Ban thư ký Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thưa ủy quyền của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã lần lượt gắn huân chương và trao bằng cho các tập thể và cá nhân.
Được tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất và hạng nhì.
Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đã tặng hoa cho các tập thể và cá nhân được tặng huân chương.
Đây là những tập thể và cá nhân đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong việc củng cố.
Tăng cường mối quan hệ đoàn kết đặc biệt giữa Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội hai nước Việt Nam và Lào.
Là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đối với những công lao đóng góp của các đồng chí.
Là sự gửi gắm của Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân Việt Nam.
Trong sự nghiệp xây dựng, vun đắp mối quan hệ hữu nghị đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Lào.